Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm qua, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai mạc lớp võ thuật năm 2000.
Với sự tham gia của hơn 300 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng cảnh sát cơ động và cảnh sát đặc nhiệm của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Nội dung tập luyện võ thuật của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an Thành phố Hồ Chí Minh bao gồm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 có thời gian 2 tháng, các chiến sĩ sẽ được tập luyện các thế di chuyển, đòn tay chân, đòn vật, đối luyện theo tình huống.
Giai đoạn 2 có thời gian 6 tháng, các chiến sĩ sẽ duy trì tập luyện các động tác kỹ thuật cơ bản với cường độ nâng cao.
Các động tác chống vũ khí khi bị đối tượng tấn công.
Việc tổ chức khóa học đào tạo tập huấn võ thuật nhằm nâng cao kỹ năng kiến thức, đóng vai trò quan trọng góp phần xây dựng lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh tinh nhuệ hiện đại.
Sau thời gian huấn luyện, các học viên sẽ có thời gian ôn lại những phần lý thuyết, luyện tập võ thuật, sử dụng các loại vũ khí.
Được những giảng viên có nhiều kinh nghiệm truyền đạt những kinh nghiệm trong quá trình xử lý tình huống nghiệp vụ để trau dồi hơn về kiến thức thực tế.
Đảm bảo an toàn, nâng cao chất lượng công tác, rèn luyện tinh thần dũng cảm, mưu trí, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống khi làm nhiệm vụ.
Góp phần cùng tập thể đơn vị đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong hai ngày mùng 5 và ngày mùng 6 tháng 7 tại thành phố Rạch Giá, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Kiên Giang tổ chức hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2000.
Bảng thi số 10. Dự buổi khai mạc có các đồng chí lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, Bộ Công an, đại diện ban giám đốc, lãnh đạo các phòng chức năng.
Các đơn vị công an trong cụm thi đua số 9 Bộ Công an và các sở ban ngành của tỉnh Kiên Giang.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân bảng số 10 gồm 8 đội tuyển đến từ công an các tỉnh An Giang, Hậu Giang, Kiên Giang, Cà Mau, Bạc Liêu.
Sóc Trăng, Trà Vinh, Vĩnh Long với gần 500 cán bộ chiến sĩ tham gia. Các đội tuyển phải trải qua 4 phần thi, thi duyệt đội ngũ và biểu diễn tình huống ứng dụng võ thuật công an nhân dân.
Thi lý thuyết về điều lệnh Công an Nhân dân, thi điều lệnh, đội ngũ, nghi lễ, võ thuật Công an Nhân dân và phần thi bắn súng quân dụng.
Ngay sau phần khai mạc, các đội tuyển đã tham gia phần thi duyệt đội ngũ, biểu diễn tình huống võ thuật công an nhân dân và thi lý thuyết về điều lệnh công an nhân dân.
Tiếp đó các đội tham gia thi phần điều lệnh đội ngũ hoặc thực hiện các nghi lễ, thi võ thuật công an nhân dân và biểu diễn bài võ tổng hợp 44 động tác.
Trong ngày 6 tháng 7, các đội tuyển tiếp tục dự thi các phần thi bắn súng quân dụng tại trường quân sự địa phương.
Ban tổ chức sẽ bế mạc và trao giải cho các đội tuyển vào chiều ngày hôm nay, mùng 6 tháng 7.
Thưa quý vị và các bạn, những năm qua thì công tác cai nghiện bắt buộc tại gia đình, xã, phường.
Thị trấn và công tác tái hòa nhập cộng đồng đối với những người chấp hành xong án phạt tù.
Luôn được Đảng, Nhà nước, các ngành, các cấp và chính quyền địa phương quan tâm, chỉ đạo sát sao.
Qua đó thì đã giúp cho nhiều mảnh đời lầm lỗi, sửa chữa được khuyết điểm, làm lại cuộc đời.
Vươn lên làm giàu trên chính quê hương của mình, góp phần đẩy lùi tệ nạn xã hội tại địa phương.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên tại tỉnh Phú Thọ.
Anh Nguyễn Tuấn Anh ở tổ 11 phố Tân Trung, phường Hùng Vương, thị xã Phú Thọ.
Năm 1999, do bị bạn bè lôi kéo, anh đã sa vào con đường nghiện hút.
Từ ngày dính vào cái chết trắng, cuộc sống của gia đình anh hoàn toàn bị đảo lộn.
Được quan tâm, động viên, giúp đỡ của chính quyền địa phương và gia đình.
Anh đã quyết tâm rời xa ma túy bằng cách điều trị cai nghiện tại gia đình. Năm
Năm 2004, anh đã cai nghiện thành công.
Từ đó anh tích cực cùng gia đình làm ăn kinh tế và thường xuyên tham gia vào các phong trào của khu dân cư.
Như đội công tác xã hội tình nguyện.
Đội bảo vệ dân phố.
Năm 2010, 2011, anh đã phối hợp cùng nhân dân vây bắt hai đối tượng trộm cắp tài sản.
Trong đó một đối tượng có lệnh truy nã của công an Thanh Hóa.
Với những thành tích đạt được, nhiều năm liền anh được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh khen thưởng.
Đặc biệt năm 2014, anh vinh dự được kết nạp vào Đảng.
Và hiện nay anh đang là tổ trưởng tổ bảo vệ dân phố.
Như bản thân mình thì cũng nghiện đến 4 5 lần.
Nhưng cũng vẫn được sự động viên của bố mẹ, anh em với cả vợ con.
Mình cũng quyết tâm mình bỏ thì đến nay thì hơn.

Mình cũng chỉ mong sao là.
Các bố mẹ với cả anh em thì cũng nên là tạo điều kiện để cho những bệnh nhân nghiện đấy thì người ta cũng cai nghiện thành công để tái hòa nhập cộng đồng.
Thị xã Phú Thọ được biết đến là đô thị có nhiều điều kiện thuận lợi.
Cho việc thông thương, giao lưu, phát triển kinh tế.
Bên cạnh những thuận lợi cho việc phát triển kinh tế.
Kéo theo nhiều nguy cơ.
Tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự, đặc biệt là tệ nạn ma túy.
Hiện nay trên địa bàn thị xã có 127 đối tượng trong diện quản lý.
Trong đó đặc xá 3 người và chấp hành xong án phạt tù 124 người.
Bên cạnh việc thường xuyên quan tâm thăm hỏi, động viên đối với các đối tượng.
Trong diện quản lý, đối tượng cai nghiện tại gia đình, xã, phường, thị trấn.
Cấp ủy chính quyền địa phương còn chú trọng đến việc giải quyết công ăn việc làm.
Cho số đối tượng chấp hành xong án phạt tù, đối tượng đặc xá tái hòa nhập cộng đồng.
Để họ sớm ổn định cuộc sống, chấp hành tốt các quy định của pháp luật và địa phương.
Không tái phạm.
Với sự vào cuộc mạnh mẽ của chính quyền các cấp, trong đó có lực lượng công an là nòng cốt.
Tệ nạn ma túy trên địa bàn dần được đẩy lùi, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân. Để các đối tượng nghiện ở trên địa bàn đã được coi như là công an.
Tham mưu cho Ủy ban tổ chức cai nghiện tại gia đình và cộng đồng. Đến nay số đối tượng nghiện đã giảm rất nhiều.
Cái đối tượng mới phát sinh là không có. Thế trong đó thì cũng có một số đối tượng rất là tiến bộ và cũng đã được ghi nhận.
Những năm qua, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã chủ động tham mưu cho chính quyền các cấp.
Chỉ đạo các ban ngành đoàn thể xây dựng nhiều mô hình điển hình tiên tiến trong công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Tạo điều kiện thuận lợi về vốn, vật tư cũng như mở các lớp hướng nghiệp, dạy nghề.
Để những người một thời lầm lỡ sớm tìm được công việc ổn định.
Trên địa bàn toàn tỉnh có 37 mô hình, 90 cá nhân điển hình và 110 gương tiến bộ tiêu biểu.
Trong đó có 2.618 người trong diện quản lý giáo dục, tái hòa nhập cộng đồng được sự hỗ trợ giúp đỡ.
Của lực lượng công an và chính quyền đoàn thể các địa phương.
Đến nay, nhiều trường hợp sau khi chấp hành xong án phạt tù, đối tượng cai nghiện bắt buộc tại gia đình.
Xã phường thị trấn theo các nghị định của chính phủ đã có việc làm ổn định.
Làm giàu trên quê hương của mình. Từ năm 2011 giờ thì cái tái phạm với cái đối tượng mãn hạn tù về là rất là thấp so với toàn toàn quốc, nó chỉ 3,9% thôi. Đấy là một cái thực sự là một đồng chí tuyệt vời và điển hình nhất.
Con người một thời lầm lỡ, sau khi về địa phương họ được giáo dục, họ nhận thức được và được sự giúp đỡ, họ được vay vốn, họ triển khai và họ thay đổi. Chính đấy là con người động lực để giúp đỡ người khác hoàn lương hơn.
Sự chung tay vào cuộc của các cấp các ngành, các tổ chức đoàn thể xã hội không chỉ giúp đỡ những mảnh đời.
Từng một thời lầm lỡ vượt qua mặc cảm, trở thành người có ích cho xã hội.
Mà qua đó còn góp phần nâng cao nhận thức pháp luật, đẩy lùi tệ nạn.
Để công tác này thực sự phát huy hiệu quả bền vững.
Rất cần sự chung tay vào cuộc của mỗi gia đình và mọi tầng lớp nhân dân.
Để người lầm lỗi không cảm thấy bị bỏ rơi hoặc xa lánh. Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Sáng qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Ninh Thuận mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 4 bị cáo.
La Châu Tuấn, La Ngọc Tuyền, La Gia Trí, Ngô Thị Thúy Hằng đều quê tỉnh Bến Tre.
Hiện trú tại thành phố Hồ Chí Minh và cùng bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, La Châu Tấn cùng các đối tượng trên mở một số trang mạng xã hội.
Xưng là nam giới người nước ngoài, sau đó làm quen kết bạn với hai phụ nữ.
Cùng trú tại xã Nhơn Hải, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Các đối tượng đã nhắn tin nói dối gửi hàng tiền đô la Mỹ với số lượng lớn nhờ nhận dùm.
Khi nào sang Việt Nam sẽ trả tiền công.
Để chiếm đoạt được tiền, các đối tượng trên đã mua lại chứng minh nhân dân.
Của những người bị mất, thất lạc tại tiệm cầm đồ với giá 500.000 đồng một chiếc.
Sau đó bóc ảnh trong giấy chứng minh nhân dân rồi dán lại ảnh của chính các đối tượng vào.
Chỉnh sửa rồi đem đến các ngân hàng tại tp hcm mở tổng cộng 37 tài khoản thẻ ATM quốc tế khác nhau.
Nhóm đối tượng cho đồng phạm giả danh là cán bộ hải quan sân bay Tân Sơn Nhất.
Gọi điện đến yêu cầu hai bị hại nộp lệ phí để nhận hàng và tiền đô la Mỹ.
Từ tháng 8 năm 2017 đến tháng 12 năm 2017, nhóm đối tượng của Tuấn đã chiếm đoạt tiền.
Của hai phụ nữ tổng cộng 617 triệu 500 nghìn đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo mức án từ 3 đến 13 năm tù.
Đồng thời buộc các bị cáo phải bồi thường toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt cho hai bị hại.
Đã có 4 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mới chấp hành xong án phạt tù, tháng 3 năm 2019 lại tiếp tục gây án.
Đối tượng Đới Văn Mạnh trú tại xã Yên Mạc, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Vừa bị công an huyện Kim Sơn bắt giữ sau thời gian điều tra truy xét.
Trước đó vào ngày 28 tháng 6, Công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình nhận được đơn trình báo.
Của chị Trần Thị Hồng, chú tại xã Tân Thành, huyện Kim Sơn về việc bị kẻ gian đột nhập.
Trộm cắp 28 chiếc điện thoại di động các loại, một máy tính xách tay, một iPad.
Và số tiền khoảng hơn 5 triệu đồng. Tổng giá trị tài sản bị chiếm đoạt khoảng 130 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an huyện Kim Sơn đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khoanh vùng.
Giả soát các đối tượng có biểu hiện nghi vấn và bắt giữ đối tượng Đới Văn Mạnh là thủ phạm.
Gây ra vụ trộm cắp trên. Tại cơ quan công an, Mạnh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Chỉ trong chiều qua, trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An liên tiếp xảy ra hai vụ cháy lớn.
Gây thiệt hại nhiều tài sản có giá trị, rất may là không có thương vong về người.
Theo đó, vào khoảng 15 giờ chiều ngày 5 tháng 7 tại chợ Dương Dũng, thành phố Vinh đã xảy ra cháy lớn.
Ngọn lửa nhanh chóng lan ra hàng chục kiosk xung quanh. Nhận được tin báo.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều ít nhất 5 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường dập lửa, sơ cứu tài sản cho người dân.
Sau gần một tiếng đồng hồ tích cực chữa cháy, ngọn lửa mới cơ bản được khống chế.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút cùng ngày, trên địa bàn phường Cửa Nam thành phố Vinh cũng xảy ra cháy.
Tại một kiosk kinh doanh. Rất may là vụ cháy đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy khống chế kịp thời.
Ngay sau khi bão số 2 vừa tan, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã họp và triển khai kế hoạch tìm kiếm ngư dân.
Còn mất tích trên tàu cá NA 95899 TS. Tàu cá này gặp nạn vào ngày 28 tháng 6 do va chạm với tàu Pacific 01.
Gần đảo Bạch Long Vĩ. Đến nay thì 9 ngư dân được cứu sống, một thuyền viên thiệt mạng đã tìm thấy thi thể.
Và hiện thì vẫn còn 9 ngư dân mất tích.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Văn phòng Ủy ban ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cho biết.
Việc tìm kiếm trở lại sẽ bắt đầu từ trưa ngày hôm nay khi thời tiết trên biển thuận lợi.
Tàu cá Nghệ An gặp nạn cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 35 hải lý về phía nam. Khu vực tàu bị nạn có độ sâu.
Nước biển từ 36 đến 68 mét. Các tàu cứu nạn sẽ cơ động ra hiện trường từ ngày mai và triển khai các.
Biện pháp tìm kiếm những ngư dân còn mất tích, đồng thời lên phương án trục vớt tàu bị nạn. Lực lượng.
Được giao nhiệm vụ đã thống nhất phương án, quyết tâm thực hiện tìm kiếm các ngư dân còn mất tích và trục.
Vớt tàu trong thời gian sớm nhất, đồng thời tổ chức điều tra xác định nguyên nhân gây tai nạn để.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ. Trước đó vào ngày 28 tháng 6, tàu Nghệ An 95899 TS bị tàu Pacific 01.
Va chạm dẫn đến bị chìm. Ngay khi đó, tàu Pacific 01 đã hạ xuồng cứu sinh và đón được.
10 thuyền viên nhưng một người đã tử vong. Ngày 30 tháng 6, hai thuyền viên và ngư dân tử vong đã.
Được đưa về bờ. Đến ngày 3 tháng 7, 7 ngư dân đã được cứu và đã được đưa về quê đoàn tụ với gia đình.
Vào chiều tối qua, ông Nguyễn Thanh Hùng, Chủ tịch nghiệp đoàn nghề cá xã Bình Châu.
Huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết, 6 ngư dân đi trên tàu cá QNG 90499 TS của bà Trương Thị Việt.
Ở thôn Châu Thuận Biển, xã Bình Châu bị nạn trên vùng biển thuộc quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Vẫn đang chờ được cứu hộ cứu nạn. Tàu cá QNG 90499 TS hành nghề lặn đã bị chết máy.
Trôi giạt cả gần một tuần nay trên biển.
Sáu ngư dân trên tàu đã nỗ lực khắc phục nhưng không được nên buộc phải thả neo tàu.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 2, sóng lớn đã đánh đứt hai dây neo tàu nên tàu tiếp tục bị trôi giạt tự do.
Gia đình chủ tàu đã báo cáo sự việc với chính quyền địa phương, lực lượng bộ đội biên phòng.
Đề nghị hỗ trợ phương tiện lai rắt tàu bị nạn vào bờ.
Tiếp tục với những tin tức khác, Công an tỉnh Bình Phước vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện một công trường.
Khai thác đá xây dựng trái phép với quy mô rất lớn tại khu vực thôn 6, xã Đắc Ơ, huyện Bù Gia Mập.
Vào thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện một công trường khai thác đá xây dựng không.
Có giấy phép khai thác đang hoạt động trên diện tích khoảng 5 hectare tại thôn 6 xã Đắc Ơ.
Huyện Bù Gia Mập do anh em Nguyễn Phú Bắc và Nguyễn Phú Nam làm chủ. Tại thời điểm kiểm tra.
Trên công trường có nhiều máy móc khai thác đá, vị trí khai thác đá sâu nhất khoảng 10 mét.
Bước đầu Nguyễn Phú Nam khai nhận công trường bắt đầu hoạt động từ tháng 11 năm 2018 đến nay.
Ban đầu thì khai thác đá trẻ và đá xây dựng, khoảng 2 tháng gần đây thì bắt đầu tổ chức khai.
Thác đá cây. Lực lượng chức năng đã lập biên bản về hành vi khai thác khoáng sản trái phép với quy.
Mô lớn đối với Nguyễn Phú Bắc và Nguyễn Phú Nam. Theo báo cáo của Tổng công ty Truyền tải điện.
Quốc gia, công tác bồi thường giải phóng mặt bằng phục vụ thi công dự án đường dây năm.
kV Quảng Trạch Dốc Sỏi Pleiku 2 đi qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã cơ bản hoàn thành tiến độ theo yêu cầu.
Tuy nhiên hiện vẫn còn một số hộ dân chưa thống nhất về kiểm kê áp giá bồi thường.
Một số hộ xây dựng nhà tại các vị trí móng trụ và trên hành lang tuyến dự án. Lãnh đạo tỉnh Quảng.
Ngãi đã yêu cầu các huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh, Trà Bồng, Sơn Hà, Ba Tơ khẩn trương tổ chức kiểm.
Tra rà soát, phối hợp với chủ đầu tư dự án xem xét giải quyết đối với từng trường hợp cụ thể.
Sớm hoàn thành công tác bồi thường giải phóng mặt bằng để phục vụ thi công dự án theo đúng tiến độ.
Vào lúc 12 h 55 phút ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn đã xảy ra tại km 205+700 tuyến.
Thương. Vào thời điểm trên, xe khách hãng Hà Sơn Hải Vân biển kiểm soát 24B 00539 chưa rõ người điều.
Biển kiểm soát 88C 10089 đi theo hướng ngược lại. Sau đó xe tải biển kiểm soát 88C 10089 do.
Lái xe Bùi Văn Hùng ở tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển đổ xoay ngang vào xe container biển kiểm soát.
C 14240 kéo theo rơ móc 77 R 22054 do Hà Minh Nhật ở tỉnh Bình Định điều khiển.
Vụ va chạm làm lái xe khách bị thương nặng và hai hành khách trên xe bị thương nhẹ, riêng xe tải.
Đang chở gà bị hư hỏng nặng, lái xe bị thương nhẹ. Do tránh xe tải, xe container.
Đã lao sang bên phải đâm vào hộ lan và hư hỏng nhẹ. Tại hiện trường, xe khách bị vỡ nát.
Gần như toàn bộ phần cabin. Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng đã có mặt xử lý phân.
Luồng tránh ách tắc giao thông và kịp thời đưa người bị thương đi cấp cứu.
Thưa quý vị và các bạn, trong một chương trình gần đây thì chúng tôi đã đề cập đến vụ tai nạn.
Giao thông trên giao lộ Tân Hương Võ Công Tồn, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vào ngày 25 tháng 6.
Một vụ việc được dư luận hết sức quan tâm bởi sau khi va chạm xảy ra thì người tài xế taxi dù đã.
Xuống xe xem xét hiện trường, nhìn nạn nhân nằm bên vỉa hè nhưng lại nhanh chóng lên xe bỏ đi. Tiếp sau.
Đó thì rất nhiều người đi qua hiện trường thấy hai nạn nhân đang giãy giụa nhưng cũng không một ai cứu giúp cả.
Vâng, tôi nhớ rằng đây không phải là vụ tai nạn đầu tiên xảy ra và cái tình trạng này thì cũng không.
Phải là hiếm gặp, bởi vì là cái vụ tai nạn này thì đã xảy ra gần 10 ngày nay nhưng nó vẫn tạo ra một.
Cái làn sóng trong dư luận về câu chuyện vô cảm và vấn đề gặp nạn nhân bị tai nạn giao thông giúp hay.
Không giúp. Dù rằng trách nhiệm phải giúp nạn nhân khi mình có điều kiện đã được pháp luật quy định.
Thực tế là sẽ có rất nhiều cách hành xử khác nhau và câu chuyện tại tỉnh Khánh Hòa sau đây sẽ cho.
Chúng ta thấy thêm một góc nhìn về lựa chọn có xử lý phù hợp nhất hay không.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa. Ông Nguyễn Văn Theo, nạn nhân trong một vụ tai nạn giao thông.
Đang được bác sĩ theo dõi đặc biệt. Ông Theo là một trong hai nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên quốc lộ 1A, đoạn qua xã Ninh Ích, thị xã Ninh Hòa vào chiều ngày 30 tháng 6. Cả hai nạn.
Nhân được người dân kịp thời đưa đến bệnh viện cấp cứu chỉ sau nửa tiếng xảy ra tai nạn.
Ông Theo may mắn giữ được tính mạng đến lúc này, nạn nhân còn lại do bị thương quá nặng đã.
Tử vong sau gần một ngày cấp cứu. Bệnh nhân hiện tại đang có một tình trạng hô hấp không tốt, đang có một cái rối loạn về hô hấp, có thể là do một cái chấn thương kèm theo không biết có một cái bệnh lý viêm phổi nó bộc phát trong cái đợt chấn thương đó. Vụ tai nạn xảy ra lúc hơn 15 giờ 20 phút.
Khi đến km 1432+200 thì tự gây tai nạn va vào cọc tiêu ven đường khiến cả hai bị thương rất nặng.
Thời điểm đó, chị Trần Thị Thu Hà đang đi ô tô từ nhà ở thị xã Ninh Hòa vào Nha Trang làm việc. Thấy.
Hai nạn nhân trong tình trạng nguy kịch cần đưa gấp đến cơ sở y tế. Chị Hà và một người dân khác.
Không ngần ngại dùng ô tô của mình đưa nạn nhân đến bệnh viện.
Tới cái hiện trường thì những người dân quanh đó họ bắt em vào tấp vào lề, thì em cũng tấp vào lề.
Xong rồi em vứt xuống xe, họ bảo thôi chở người ta đi cấp cứu cho người ta sắp chết tới nơi rồi. Nói.
Chung lúc đó em không phải là em chở đi ngay, mà là em hỏi người ta là anh đã gọi cấp cứu chưa?
Mà và hiện trạng của họ hiện tại nó như thế nào. Tại vì em sợ là hiện người ta gãy cổ hoặc là gãy.
Sống lưng nếu mà mình bê lên thì rất là nguy hiểm, mình như vậy không rất là nguy hiểm nên phải chờ cấp.
Cứu tới người ta sơ cứu trước thì mới được đi. Em vừa nói hết câu thì em đã thấy người ta bê nạn.
Nhân từ cái lề bên kia đi qua lề bên này rồi, thì bây giờ có chờ cấp cứu cũng muộn rồi nên thôi để.
Em chở luôn càng nhanh càng tốt. Bệnh nhân bị một cái tai nạn thì nếu mà được tiếp cận tốt với lại y.
Tế thì dĩ nhiên người bệnh sẽ được tốt hơn. Còn nếu mà mình đỡ mà một cái tai nạn mà người bệnh.
Mà tiếp cận với lại nhân viên y tế muộn thì chắc chắn là cái điều xấu cho người bệnh. Tôi cũng cảm ơn.
Người chở đi tới đây bệnh viện đây giúp đỡ cho chồng tôi là tôi cũng rất cảm ơn, quý mến.
Mỗi ngày cả nước có hàng chục người trở thành nạn nhân của tai nạn giao thông. Rất khó để thống kê.
Có bao nhiêu người trong số đó mất đi mạng sống hoặc bị tàn phế suốt đời vì không được cứu giúp.
Kịp thời, tai nạn giao thông là hiểm họa tiềm ẩn nhiều yếu tố bất thường có thể xảy ra ở nhiều.
Với bất kỳ người nào. Vậy nên mỗi người nên đặt mình vào hoàn cảnh của nạn nhân mà có hành động.
Hợp lý cứu giúp người bị nạn.
Đã đến thời lượng của Có thể bạn quan tâm, mở đầu sẽ là một thông tin dành cho những người yêu thích du lịch.
Việt Nam của chúng ta vừa được bình chọn là một trong 5 điểm đến du lịch được yêu thích nhất của du khách.
Nhật Bản trong mùa hè năm 2019.
Theo kết quả cuộc điều tra do Hiệp hội Du lịch Nhật Bản JATA công bố, có 312 công ty lữ hành tham gia.
Cuộc bình chọn 10 điểm đến du lịch được người Nhật Bản ưa chuộng trong mùa hè năm 2019. Kết quả cho.
Thấy là châu Á chiếm ưu thế với 8 địa điểm được lọt vào danh sách. Đặc biệt khu vực Đông Nam Á có sự.
Cải thiện đáng kể khi có tới ba quốc gia gồm Việt Nam, Thái Lan và Singapore lọt vào nhóm 5 điểm.
Đến được ưa thích nhất. Singapore và Việt Nam tăng thêm một bậc so với năm 2018, lần lượt xếp ở vị trí.
Thứ tư và thứ năm trong danh sách năm 2019, Hawaii nằm ở vị trí đầu tiên.
Vâng, có thể thấy là để đạt được những con số kể trên thì không phải là dễ, bởi vì ngành công nghiệp không khói này.
Thì đòi hỏi một cái sự nỗ lực rất lớn từ nhiều khâu.
Vâng, đúng là như vậy, từ khâu tổ chức, khâu di chuyển, ăn uống rồi chỗ nghỉ sinh hoạt và các danh lam thắng cảnh.
Mà du khách sẽ đến. Có thể nói phải có sự nỗ lực của nhiều bên, các công ty lữ hành, chính quyền địa phương.
Và đặc biệt là các chủ cơ sở kinh doanh lưu trú.
Hoạt động trong lĩnh vực du lịch thì mới có thể đề cao được cái hình ảnh du lịch của Việt Nam trong thời gian tới.
Vâng, tuy nhiên bên cạnh những cố gắng đó thì vẫn còn không ít hạt sạn trong du lịch.
Trước những vấn đề còn tồn tại thì mới đây Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã yêu cầu các bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Công an, Công thương, Tài chính, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm các vi phạm trong hoạt động kinh doanh du lịch.
Trong đó tập trung xử lý những hạn chế từ các tour giá rẻ, cạnh tranh không lành mạnh trong du lịch.
Những hành vi khiến khách du lịch khó chịu, sự thiếu chuyên nghiệp từ phía các hướng dẫn viên và các công ty lữ hành.
Ngoài ra, Phó Thủ tướng cũng yêu cầu rà soát lại các lao động nước ngoài tại Việt Nam hoạt động trong ngành du lịch.
Tránh các hình thức lao động bất hợp pháp.
Một thông tin liên quan đến lĩnh vực giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội thông báo đến 24 h ngày 3 tháng 7 năm 2019 thì đã có hơn 113.000 học.
Sinh đăng ký tuyển sinh trực tuyến thành công vào lớp 1 trường tiểu học.
Trước đó, Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với đơn vị tư vấn tổ chức vận hành thử nghiệm hệ thống trên diện rộng.
Kết quả vận hành đã có gần 20.000 hồ sơ đăng ký trực tuyến thử nghiệm thành công.
Hệ thống vận hành thông suốt, các chức năng được nâng cấp chỉnh sửa đều hoạt động ổn định.
Sau khi đưa vào vận hành thì sở ghi nhận kết quả khả quan với hơn 113.000 trường hợp đăng ký trực tuyến.
Trong kỳ thi tuyển sinh vào lớp 1 thành công.
Tiếp theo đây, Hà Nội sẽ triển khai tuyển sinh trực tiếp trẻ 5 tuổi vào trường mầm non.
Từ ngày 7 tháng 7 đến ngày 9 tháng 7 năm 2019, triển khai tuyển sinh trực tuyến vào lớp 6 trường trung học cơ sở.
6 tháng đầu năm, tình trạng sim giác mua bán sim kích hoạt sẵn thông tin thuê bao đã giảm đáng kể nhưng chưa dứt điểm hẳn.
Cơ quan quản lý cho biết là 6 tháng đầu năm có 1,8 triệu thuê bao.
Di động trả trước bị cắt giảm do không đủ thông tin thuê bao hoặc được kích hoạt sẵn trên các kênh phân phối.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã xử phạt 4 doanh nghiệp là Viettel, VNPT, Vinaphone, Mobifone, Vietnam Mobile.
Về hành vi vi phạm trong công tác quản lý thông tin thuê bao.
Bộ cũng yêu cầu các nhà mạng phải ra soát, phát hiện và có biện pháp thu hồi các sim.
Có dấu hiệu nghi vấn là sim được kích hoạt sẵn còn tồn trên thị trường.
Việc này phải hoàn thành trong tháng 9 tới đây. Xin kính chào quý vị và các.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Như thông tin trước đó mà chúng tôi đã đề cập, Bixi đã ngừng đột ngột việc mua toàn bộ mặt hàng may mặc Việt Nam.
Khiến cho không ít doanh nghiệp gặp khó.
Và diễn biến mới nhất thì Bộ Công Thương cho biết là Bixi hứa sẽ nhập lại hàng may mặc của Việt Nam.
Kể từ ngày hôm nay, ngày 6 tháng 7.
Cụ thể, Bixi cam kết sẽ mở đơn hàng cho 50 trong số 200 nhà cung cấp hàng may mặc Việt Nam từ ngày 6 tháng 7.
Trong 2 tuần tới, tập đoàn này sẽ làm việc chặt chẽ với các nhà cung cấp Việt Nam.
Và mở lại đơn hàng cho 100 nhà cung cấp tiếp theo, với 50 nhà cung cấp còn lại sẽ tiếp tục làm việc kỹ hơn.
Bởi số doanh nghiệp này chưa đáp ứng được quy định cam kết theo hợp đồng đã ký.
Đại diện Bộ Công Thương cũng cho biết, phía Bixi không phàn nàn về chất lượng hàng may mặc Việt Nam.
Nhưng họ thay đổi chiến lược kinh doanh mới, theo đó sẽ yêu cầu các mặt hàng kinh doanh phải đạt chất lượng cao.
Và đây là chiến lược kinh doanh mới nên các doanh nghiệp Việt Nam phải tôn trọng quyết định.
Và tuân thủ pháp luật cũng như luật kinh doanh để đảm bảo đôi bên hợp tác và cùng có lợi.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng Tp Hcm, từ đầu năm cho đến nay, tại khu vực Tp Hcm có gần 25 ca mắc bệnh.
Tăng nhanh so với năm 2018 và đặc biệt là trong tháng 6 năm 2019, số ca mắc bệnh tăng 40%.
Và tính từ đầu năm cho đến nay thì đã có 5 người chết do bệnh sốt xuất huyết tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tương tự mùa dịch năm trước, từ những tuần đầu tháng 6 khi mùa mưa bắt đầu, số ca sốt xuất huyết nhập viện gia tăng.
Hàng tuần, trong tháng 6 đã có gần 2.400 ca được báo cáo, trong đó có 2 trường hợp tử vong.
Trước tình hình đó, Trung tâm Y tế Dự phòng tp hcm đang đẩy mạnh việc tuyên truyền người dân.
Chủ động phòng tránh mũi đốt và diệt mũi.
Trong 6 tháng đầu năm nay đã có 13 quyết định xử phạt hành chính trong phòng chống sốt xuất huyết.
Được ban hành tại 13 quận quyện.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tp hcm, hiện nay việc phun hóa chất chống dịch tại thành phố gặp không ít khó khăn.
Vì người dân không hợp tác dù đã được thông báo trước đó.
Trong báo cáo mới nhất về thị trường bất động sản nhà ở tại thành phố Hồ Chí Minh quý 2.
DKOA Việt Nam nhận định thị trường bất động sản hiện tại đang phức tạp và khó đoán.
Trong đó, 6 tháng đầu năm thì nguồn cung căn hộ mới và lượng tiêu thụ đều giảm.
Trong 6 tháng đầu năm chỉ có 12 dự án cung cấp ra thị trường với khoảng 2.550 căn hộ.
Chỉ có 3 dự án mới và 9 dự án được phê duyệt trước, đạt 29% so với cùng kỳ năm 2022.
DKRA Việt Nam nhận định đây là thời điểm nguồn cung mới có mức thấp nhất trong vòng 4 năm vừa qua kể từ năm 2000.
Chưa dừng lại ở đó, lượng tiêu thụ trong tổng số nguồn cung mới cũng giảm sút với mức 80% và bằng 28% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong tổng số nguồn cung nói trên, phân khúc hạng A, hạng B chiếm tỷ trọng lớn.
Được phân bổ chủ yếu tại khu vực phía đông và phía nam của thành phố.
Điểm đáng mừng trong 6 tháng đầu năm là đã có một dự án hạng C xuất hiện với giá thành khoảng 23 triệu đồng mỗi mét vuông.
Tuy nhiên, số lượng căn hộ hạng C không nhiều và được bán hết khi mới công bố ra thị trường.
Các chuyên gia nhận định 6 tháng cuối năm, đất nền sẽ tiếp tục nóng sốt và là sự lựa chọn hàng đầu của giới đầu tư.
Tuy nhiên, với diễn biến phức tạp trên thị trường như hiện nay, người mua nhà cũng như các nhà đầu tư cá nhân nên cẩn trọng.
Tìm kiếm những dự án có pháp lý rõ ràng và minh bạch.
Vào ngày 7 tháng 7 năm 2019, kỳ thi đánh giá năng lực 2019 Đại học Quốc gia Tp Hcm đợt 2 sẽ chính thức diễn ra.
Trong đợt 2 này thì có hơn 15.000 thí sinh đăng ký dự thi và trong đó thì có khoảng 50% thí sinh đã thi đợt.
Kỳ thi đánh giá năng lực do Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức đợt 1 vừa qua có 33.102 thí sinh dự thi, thang điểm 1.200.
Trong đó điểm thi cao nhất là 1.078 điểm, điểm trung bình là 674 điểm, điểm thi thấp nhất là 248 điểm.
Các mức điểm này thấp hơn so với năm 2018 nhưng không đáng kể.
Nhiều thí sinh đã dự thi đợt 1 vẫn đăng ký thi đợt 2.
Nhằm tăng cơ hội trúng tuyển vào các trường mong muốn. Hồi đợt 1 thì em không có nghĩ là mình sẽ đậu được cái điểm cao như vậy, nên là em muốn thi đợt 2 để đợt 1 em chỉ thi để thử sức, để biết cái đề nó như thế nào, nên là đợt 2 em sẽ thi lại với lại hết sức mình. Thì sau khi đợt 1 em thi xong thì điểm không được như mong muốn, cho nên là em nghĩ là sẽ thi đợt 2 để đạt được số điểm mình mong muốn. Phải ôn tập nhiều hơn, tại vì em đã biết được cái thể loại thi nó như thế nào, cách.
Nó nằm ở đâu thì em nghĩ là sẽ có sự chuẩn bị tốt hơn là đợt 1. Năm 2019 là năm thứ hai Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực phục vụ cho công tác tuyển sinh với 40% tổng chỉ tiêu của ngành, nhóm ngành.
Đến nay, Đại học Quốc gia Tp Hcm đã chuẩn bị đầy đủ các điều kiện tổ chức thi tại cụm thi Tp Hcm, Nha Trang và Cần Thơ.
Trong đó, cụm thi Tp Hcm được tổ chức tại 4 trường: Đại học Bách khoa, Đại học Khoa học Tự nhiên, Cao đẳng Kỹ thuật Cao Thắng và Đại học Kinh tế Luật.
Đối với thí sinh thì tạo ra hai cái.
Kỳ thi ở trước và sau kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia để cho thí sinh có nhiều cơ hội.
Đối với các trường thì một số trường có khả năng là chỉ có khả năng là xét tuyển trước khi mà kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ diễn ra.
Hoặc là xét tuyển sau khi trung học phổ thông sẽ ra thì nó mang tính chủ động cao hơn cho các trường.
Có một sự điều chỉnh nho nhỏ là thay vì là tổ chức ở Quy Nhơn như là năm.
Thì năm nay sau khi mà thống kê và đánh giá tình hình thì chúng tôi nhận thấy rằng là Nha Trang là cái địa chỉ.
Vị trí địa lý phù hợp, thuận lợi hơn cho các thí sinh.
Thí sinh có thể sử dụng kết quả của kỳ thi đánh giá năng lực để xét tuyển vào Đại học Quốc gia Tp hcm.
Hoặc 20 trường đại học cao đẳng khác ở thành phố.
Nếu thí sinh dự thi nhiều hơn một đợt thì kết quả thi cao nhất sẽ được sử dụng để xét tuyển.
Thí sinh sử dụng kết quả thi đánh giá năng lực được đăng ký tối đa ba nguyện vọng vào các đơn vị thành viên khoa trực thuộc.
Từ ngày 8 tháng 7 đến ngày 14 tháng 7, thí sinh có thể thay đổi nguyện vọng đã đăng ký trước đó.
Và chỉ được điều chỉnh tên nguyện vọng, không được thêm bớt số nguyện vọng.
Thưa quý vị, mùa hè là thời điểm mà các em học sinh luôn thích nhất mỗi năm.
Vì sẽ được nghỉ ngơi sau 9 tháng học chính thức tại trường và vừa có suốt 3 tháng hè để vui chơi thoải mái.
Đây là niềm vui của nhiều em học sinh, nhưng phần nào lại là nỗi lo của phụ huynh vì họ vẫn phải đi làm như bình thường.
Và nhiều gia đình đã phải lựa chọn những phương án như là gửi con về quê.
Nhờ ông bà chồng giúp, cũng như là không ít phụ huynh thì có thể cố gắng tìm những khóa học hè.
Phù hợp với điều kiện kinh tế của gia đình và sở thích của các con.
Nếu như trước kia, phụ huynh thường hướng trẻ học các môn văn hóa như toán, văn, ngoại ngữ.
Thì nay nhu cầu này đã có ít nhiều thay đổi.
Hầu hết các bậc cha mẹ khi lựa chọn khóa học hè cho con đã hướng tới những khóa học kỹ năng sống.
Hay các lớp năng khiếu theo sở thích của con.
Biết con mình yêu thích đàn, chị Vi đã quyết định cho con theo khóa học gần nhà.
Học phí của khóa hè này không nhỏ, nhưng chị vẫn quyết tâm đầu tư để con có một chỗ vừa học vừa chơi trong những ngày hè.
Tại trung tâm dạy đàn này, số lượng học viên đăng ký học dịp hè đã tăng gấp 3 lần so với thời điểm trong năm học.
Các giáo viên đã phải lên lịch học chi tiết và nhiều khung thời gian khác nhau để phụ huynh dễ dàng lựa chọn.
Qua những cái lớp hè thì mình cũng muốn là cho mình cũng hay truyền đạt với lại giáo viên là dạy cho các bé những kỹ thuật cơ bản nhất.
Sau những kỹ thuật cơ bản nó có thể các bé không tới lớp học được nữa, nhưng mà các bé có thể hiểu được cái nào là những kiến thức đúng.